Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và lãnh đạo Bộ Công an, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh sai phạm trong việc Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG. Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015 xảy ra tại Tổng Công ty Viễn thông Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lê Nam Trà, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Hiện là cán bộ Văn phòng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Đình Trọng, vụ trưởng vụ quản lý doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 220 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng làm rõ hành vi phạm tội của hai bị can và mở rộng điều tra vụ án.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Bực tức vì bị chồng say rượu chửi bới, xiết cổ chồng đến chết.
Trần Thị Liên sinh năm 1972, trú tại xã Xuân Phổ, huyện Nghi Xuân.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi giết người.
Theo tài liệu điều tra, vào trưa ngày 6 tháng 7, trong đám giỗ bố chồng.
Bà Liên bị chồng là ông Phạm Anh Sơn, 54 tuổi, say rượu chửi bới, đánh vào đầu.
Bà Liên chống cự gọi thêm một người nữa hỗ trợ, dùng dây chói ông Sơn và nhốt vào bùng tắm.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày bảy tháng 7, bà lấy một chiếc áo sơ mi dài tay.
Quấn quanh cổ chồng siết chặt khiến nạn nhân nghẹt thở, tử vong.
Biết chồng tử vong, bà Liên hủy chứng cứ, sau đó gọi cho các con thông báo.
Bố say rượu bị đột tử, gấp gáp tổ chức mai táng.
Khi tới lo hậu sự, phía họ hàng nhà ông Sơn không tin vào lý do bị đột tử mà bà Liên thông báo.
Nên mời công an huyện Nghi Xuân khám nghiệm tử thi.
Sau đó lực lượng công an đã xác định nghi phạm gây ra cái chết cho ông Sơn chính là bà Liên.
Còn tại tỉnh Bến Tre, chiều qua, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Tô Văn Long.
Sinh năm 1996 để điều tra về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Tại cơ quan điều tra, Long khai nhận vào cuối năm hai nghìn.
Long về sống tại nhà bà ngoại là bà Huỳnh Thị Dê ở ấp Long Hòa, xã Giao Long, huyện Châu Thành.
Tại đây, Long có quen với một cháu gái sinh năm 2005.
Hàng ngày cháu gái này thường đến nhà bà Dê chơi.
Nên Long nảy sinh tình cảm, đòi quan hệ tình dục và được cháu gái này đồng ý.
Từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 6 năm 2018.
Long thường xuyên hẹn cháu gái đến phòng ngủ của mình tại nhà bà Dê để giao cấu, tổng cộng 4 lần.
Hiện cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ xử lý Tô Văn Long theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại tỉnh An Giang, chỉ trong một thời gian ngắn.
Công an tp Long Xuyên đã bắt giữ hai đối tượng cùng trú tại phường Mỹ Phước.
Về hành vi phá khóa đột nhập nhà dân, trộm kết sắt và nhiều tài sản có giá trị.
Trước đó vào sáng ngày 25 tháng 6 năm 2018.
Chị Trần Ngọc Châu, trú tại khóm 4 phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Đến công an phường trình báo bị kẻ gian phá khóa đột nhập vào nhà trộm một bộ máy vi tính.
Một máy tính xách tay, một két sắt bên trong có trên 400 triệu đồng.
Đô la Mỹ cùng nhiều nữ trang và tài sản có giá trị.
Tổng giá trị tài sản trên 800 triệu đồng.
Sau 4 ngày tích cực điều tra truy xét, công an thành phố Long Xuyên đã xác định và bắt giữ.
Hai đối tượng liên quan là Nguyễn Văn Nam sinh năm 1993 và Lê Văn Phương sinh năm 1994.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nam, thu giữ nhiều tài sản của chị Châu bị mất.
Cùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Tại cơ quan điều tra, Nam và Phương khai nhận vào đêm ngày 25 tháng 6.
Nam điều khiển xe máy đến rủ Phương đi trộm cắp tài sản.
Khi đến nhà chị Châu, phát hiện khóa cửa ngoài.
Nam dùng bình ga khò và xà beng khóa phá khóa.
Rồi cả hai đột nhập vào trong nhà trộm kết sắt cùng nhiều tài sản có giá trị.
trở về nhà Nam cất giấu.
Sau đó hai đối tượng chia nhau tiền tiêu xài rồi chở kết sắt ném xuống sông.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hòa Bình vừa phá chuyên án.
Khởi tố 16 bị can về tội đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Thông qua tin nhắn điện thoại với quy mô lớn.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6 năm 2018.
Công an tỉnh Hòa Bình đã đồng loạt kiểm tra hành chính.
Đối với các đối tượng có dấu hiệu nghi vấn về hành vi đánh bạc trên.
Cùng ngày đã xác minh điều tra làm rõ và bắt khẩn cấp ba đối tượng.
Gồm Hoàng Thị Ngọc 28 tuổi, Đặng Viết Thảo 36 tuổi.
Và Nguyễn Ngọc Thân, 38 tuổi, cùng trú tại tp Hòa Bình.
Điều tra mở rộng chuyên án, chỉ trong vòng chưa đến 20 ngày.
Lực lượng chức năng đã khởi tố 16 bị can phạm tội đánh bạc.
Với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Thu giữ nhiều tăng vật là điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận.
Hành vi đánh bạc của mình là vi phạm pháp luật.
Trong đó, đối tượng Hoàng Thị Ngọc nhắn tin thu gom số lô số đề.
Với số tiền lớn nhất là trên 500 triệu đồng.
Trong một ngày thông qua nick Zalo mang tên nhà Linh.
Hiện ban chuyên án tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Các đối tượng khác có hành vi đánh bạc tương tự nêu trên.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, vào ngày 8 tháng 7 vừa qua.
Công an huyện Nho Quan đã phát hiện bắt giữ 5 đối tượng đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trực tuyến.
Với quy mô lên tới hàng tỷ đồng.
Các đối tượng gồm Nguyễn Duy Hải sinh năm 1984.
là đối tượng cầm đầu.
Nguyễn Công Hậu sinh năm 1989.
Nguyễn Văn Lãm sinh năm 1996.
Đào Văn Quyết sinh năm 1986.
Đều trú tại huyện Nho Quan.
và bùi văn hải sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Chín trăm chín mươi trú tại tỉnh Hòa Bình.
Tại hiện trường thu giữ 83 triệu đồng.
Một xe ô tô, 14 điện thoại di động.
Hai laptop và nhiều giấy tờ liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Bước đầu Nguyễn Duy Hải khai nhận.
Vào tháng 6 năm 2018.
Hải đã mua một tài khoản cá độ bóng đá.
Tại trang web bóng88.com.
Sau đó rủ Nguyễn Công Hậu và Nguyễn Văn Lãm.
Cùng tham gia với vai trò trực tiếp.
Nhận cá độ của các đối tượng trên địa bàn huyện Nho Quan.
Và các địa bàn lân cận.
Khi World Cup 2018 kết thúc thì Hải sẽ chia cho Hậu.
Và lãm 20% số tiền thắng cá độ.
Quá trình điều tra ban đầu.
Các dữ liệu chứng minh số tiền các đối tượng.
Sử dụng vào việc cá độ bóng đá là khoảng 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh.
Vừa phối hợp bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Đối tượng Phạm Văn Tỏa bị bắt quả tang.
Khi đang điều khiển xe gắn máy.
Chở 80 kg vật liệu nổ cùng 100 kíp nổ.
Toàn bộ số thuốc nổ trên.
Được Tỏa vận chuyển từ xã Yên Đức.
Thị xã Đông Triều đến thành phố Hạ Long.
Để lấy tiền công, khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Thu giữ thêm 10 thỏi thuốc nổ.
Có trọng lượng 4 kg, 1 kg vật liệu nổ.
Và 50 mét dây cháy chậm.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm.
Cho biết đơn vị này đang phối hợp.
Cùng công an quận 12 khẩn trương xác minh.
Xử lý một trường hợp ô tô cản trở.
Không nhường đường để xe cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nhanh chóng di chuyển đến hiện trường chữa cháy.
Hành vi này được cho là nguy hiểm.
Có thể gián tiếp gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày hôm qua, trên mạng xã hội.
Lan truyền một đoạn video clip có thời lượng gần một phút.
Nội dung ghi lại cảnh xe cứu hỏa hú còi ưu tiên liên tục.
Nhưng một ô tô chạy phía trước.
Vẫn cố tình phớt lờ, không nhường đường.
Khiến cư dân mạng vô cùng bức xúc.
Đại diện chỉ huy phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Quận 12 xác nhận có sự việc trên.
Theo đó, sáng ngày 9 tháng 7.
Từ tin báo tại một cơ sở ở xã Đông Thạnh.
Huyện Hóc Môn xảy ra cháy.
phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận mười hai
Điều động 6 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường. Khi đến đường Lê Văn Khương.
Thì một ô tô biển số tp hcm.
Màu trắng chạy phía trước không nhường đường.
Dù chiến sĩ lái xe cứu hỏa.
Liên tục mở còi ưu tiên và nhắc nhở.
Nhưng tài xế ô tô vẫn không chấp hành.
Phải mất 4 km xe cứu hỏa.
Mới lách qua được xe ô tô để đến hiện trường vụ cháy.
Vào khoảng hơn 4 giờ sáng nay.
Trên đường trên cao vành đai 3.
Hướng Thanh Xuân đi Cầu Giấy, đoạn qua siêu thị Bixi Hà Nội.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô khách và xe container.
Sau vụ va chạm, xe khách đã bốc cháy dữ dội.
Một phụ nữ đang mang thai tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên.
Xe khách loại 47 chỗ biển kiểm soát 37B018.
đang lưu thông cùng chiều.
Khi đến khu vực đường Khuất Duy Tiến.
Xe khách bất ngờ đâm vào đuôi xe container.
Sau cú va chạm.
Cả hai xe bốc cháy.
Đa phần hành khách đã phải đập kính và đều thoát ra ngoài.
Riêng có một nữ hành khách đã không kịp thoát.
Đã tử vong.
Lái xe khách là anh Bùi Thành Thế ở Nghệ An.
và một hành khách khác bị thương nặng.
đã được lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu. Thì đang ngủ thì thấy xe làm một cái sầm, xe làm một cái sầm là người là trên là rớt xuống này, người dưới là coi như bộ nó loạn lắm. Rồi là mới nghe là mới nói là xe là cứ hô đập kính đập kính. Thì dòm ra ngoài thì thấy cháy rồi. Thì cô cả cháu ấy nữa nó phá ra rồi ra nó bị toạc rồi cô cũng đâm rao ra nhỉ. Ra thì còn đứa cháu ở trên xe thì bị van là bị nói trời ơi còn đứa cháu tôi trên nữa chưa làm bùng.
cảm ơn các khách đã theo dõi và đăng ký kênh của kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Qua tìm hiểu được biết.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ tai nạn.
Được xác định là do chiếc xe khách đâm vào đuôi xe container.
Bình chứa nhiên liệu của xe khách.
Đã va chạm với xe container dẫn đến bốc cháy.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã có mặt tại hiện trường để cứu nạn và khống chế đám cháy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Tổ chức phân luồng giao thông từ xa.
Tuy nhiên tình trạng ùn tắc nghiêm trọng vẫn xảy ra.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đặng Đình Đô.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Giang.
Huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Bùi Đức Ân.
Sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Ninh.
Xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Đặng Xuân Diệu.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phường Phú Khánh.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an 069 23.
Hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.